Văn phòng Quốc hội tổ chức họp báo quốc tế để thông tin chính thức về nội dung kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc chủ trì cuộc họp báo.
Theo Văn phòng Quốc hội, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 sẽ chính thức khai mạc vào ngày 22 tháng 5 và bế mạc vào ngày 21 tháng 6.
Theo chương trình dự kiến, Quốc hội sẽ làm việc trong thời gian 22 ngày rưỡi, không kể ngày nghỉ.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 13 dự án luật, 5 dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 5 dự án luật khác.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự, văn bản pháp lý quan trọng trong công tác xét xử sẽ được các đại biểu xem xét thông qua.
Tại kỳ họp này, Quốc hội cũng dành khoảng 6 ngày rưỡi để xem xét, thảo luận và quyết định về nhiều vấn đề quan trọng như.
Các báo cáo của chính phủ về đánh giá bổ sung kết quả, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Những tháng đầu năm 2017 về việc tách nội dung bồi thường, hỗ trợ, tái định cư thành tiểu dự án để triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Quốc hội giám sát tối cao việc thực hiện chính sách, pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang nỗ lực thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Góp phần đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống.